Bệnh viện Bãi Cháy Quảng Ninh cho biết vừa tiếp nhận cấp cứu trường hợp một bệnh nhân bị ngộ độc thuốc gây tê.
Sau khi được gây tê bằng thuốc lidocaine tại một phòng khám răng tư nhân.
Bệnh nhân là Phạm TH 40 tuổi, trú tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Đưa đến viện cấp cứu trong tình trạng khó thở, đau ngực, chóng mặt, mắt nhìn mờ, co cứng toàn thân.
Huyết áp tăng, mạch nhanh sau khi tiêm thuốc gây tê.
Trước đó, bệnh nhân đã được phòng khám xử trí tiêm thuốc theo phác đồ phản vệ.
Nhưng các triệu chứng không thuyên giảm.
Ngay sau khi tiếp nhận, khai thác thông tin bệnh nhân, các bác sĩ đã cấp cứu.
Trần đoán tình trạng ngộ độc thuốc tê, khẩn trương tiến hành các biện pháp cấp cứu.
Xử trí chuyển tĩnh mạch, sử dụng lipid 20 theo phác đồ, kiểm soát đường thở.
Bệnh nhân được chuyển tới khoa hồi sức tích cực và chống độc để điều trị, theo dõi sát tình trạng.
Sau 24 giờ, huyết động của bệnh nhân ổn định, không còn các triệu chứng ngộ độc.
Cũng tương tự trường hợp trên, trước đó vào hồi tháng 10 năm ngoái.
Bệnh viện cũng đã tiếp nhận một bệnh nhân tên D xuất hiện tình trạng tê bỉ tay chân, khó thở, tức ngực.
Sau khi tiêm thuốc tê vùng răng đau khoảng 2 giờ.
Theo gia đình bệnh nhân, trước đó khoảng 2 giờ, bệnh nhân D có đau răng.
Và đến khám tại phòng khám răng hàm mặt tư nhân ở Cửa Ông.
Tại đây bệnh nhân D được tiêm thuốc tê để chữa đau răng.
Sau khi tiêm, bệnh nhân D xuất hiện tình trạng tê bỉ tay chân, khó thở, tức ngực.
Và được bác sĩ phòng khám răng hàm mặt cấp cứu.
Ngay sau khi tiếp nhận bệnh nhân, các bác sĩ đã xác định đây là ca ngộ độc thuốc tê toàn thân.
Và tiến hành cấp cứu theo phác đồ xử trí ngộ độc thuốc tê.
Sau khoảng 3 giờ cấp cứu, bệnh nhân cũng đã ổn định.
Chuyển tới khoa hồi sức tích cực chống độc tiếp tục điều trị.
Vào ngày 30 tháng 10 năm 2023, bệnh nhân đã khỏi và được ra viện.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Đỗ Ngọc Lâm, trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức cho biết.
Trường hợp ngộ độc thuốc tê rất dễ nhầm lẫn với trường hợp sốc phản vệ do thuốc.
Với những biểu hiện lâm sàng ban đầu tương đối giống nhau.
Các bác sĩ trực đã chẩn đoán chính xác và khẩn trương cấp cứu theo đúng phác đồ ngộ độc thuốc tê.
Nên tình trạng bệnh nhân nhanh chóng được cải thiện.
Ngộ độc thuốc tê là trường hợp ít gặp, tuy nhiên nếu không được xử trí đúng và kịp thời.
Có thể dẫn tới tử vong.
Một trường hợp khác đó là anh NVT, 34 tuổi, ngụ quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh. Anh cảm.
Thấy đau nhức răng hàm, không ăn uống được gì. Sau đó anh đã đến một cơ sở y tế tư nhân để nhổ răng. Sau khi xem xét tình trạng của anh Tê, các bác sĩ nhận thấy có tình trạng nhiễm trùng ổ răng.
Nên kê thuốc kháng sinh cho anh uống, hẹn tái khám.
Khi về nhà, anh Tê lại liên tục đau nhức và nôn nóng quay lại để nhổ cái răng đau đã hành hạ anh.
Tại đây, đáp ứng yêu cầu của anh, các bác sĩ tại phòng khám tư nhân đã cho anh nhổ.
Sau khi tiêm thuốc tê, khi đang tiến hành các thao tác đục để lấy răng ra.
Hơn 30 phút, anh Tê bỗng cảm thấy chóng mặt, người lạnh toát.
Các y bác sĩ tại phòng khám tư nhân thấy vậy nên đã đưa anh lên phòng cấp cứu và cho anh uống thuốc giảm đau.
Khi cảm thấy đỡ, anh xin về công ty để tiếp tục làm việc thì bị đau đầu, chóng mặt, khó thở, tức ngực.
Nên vào bệnh viện quận Thủ Đức gần đó để cấp cứu.
Tại đây các bác sĩ chẩn đoán anh bị ngộ độc thuốc tê, truyền dịch cho nghỉ ngơi.
Một ngày sau đó anh đã được xuất viện.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Ngọc Ánh, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Thống nhất tp hcm cho biết.
Thỉnh thoảng có tiếp nhận một số bệnh nhân bị phản ứng phản vệ hoặc ngộ độc thuốc tê sau khi tiêm thuốc tê để nhổ răng.
Các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nôn ói, huyết áp tụt, có trường hợp nhập viện trễ, đe dọa tới tính mạng.
Theo bác sĩ Ánh, phản ứng phản vệ nặng có thể dẫn tới sốc phản vệ, ngừng tim và tử vong.
Bác sĩ Anh khuyên cáo, nhổ răng sâu tuy là một kỹ thuật đơn giản nhưng có sử dụng thuốc tê.
Người dân nên đến các cơ sở nhà khoa uy tín, bác sĩ có tay nghề cấp cứu khi bệnh nhân gặp phản ứng phản vệ hoặc ngộ độc thuốc tê.
Theo các bác sĩ, nhổ răng sâu là một thủ thuật đơn giản, không quá phức tạp.
Tuy nhiên, không phải trường hợp nào cũng có chỉ định răng sâu thì phải nhổ.
Vì việc mất răng chưa kịp trồng lại sẽ làm thay đổi cả hệ thống nhai.
Đó là chưa kể đa số trường hợp răng sâu có thể được phục hồi. Cụ thể, khi răng cổ nhiễm trùng, các bác sĩ sẽ thường chỉ định giờ lịch nhổ.
Vì khi nhổ răng có ổ nhiễm trùng, gây tê sẽ rất khó khăn, hiệu quả gây tê sẽ giảm.
Vùng gây tê nhiễm trùng thường không có tác dụng với thuốc tê và có khả năng làm khuếch tán ổ nhiễm trùng ra các mô xung quanh.
Nếu không điều trị nhiễm trùng, ổ nhiễm trùng này sẽ dễ phát triển thành viêm mô tế bào, phát tán ra các khoang ở vùng hàm mặt.
Trong khi đó vùng hàm mặt lại chứa các nhánh động mạch lớn, can thiệp nhổ răng vào thời điểm này là rất nguy hiểm.
Để xử trí trước khi nhổ răng có ổ nhiễm trùng, bác sĩ thường kê toa thuốc kháng sinh cho bệnh nhân để ổ khu trú mủ lại.
Ngăn ngừa nguy cơ nhiễm trùng máu, viêm nội tâm mạc nhiễm trùng trước khi cân nhắc thủ thuật nhổ răng.
Ngoài ra tùy vào tình trạng răng và cơ địa của mỗi bệnh nhân, có trường hợp bác sĩ xử lý dễ dàng khi bị răng sâu.
Tuy nhiên, trên cơ địa bệnh nhân cao huyết áp có các bệnh lý nhiễm trùng hoặc bệnh toàn thân khác.
Nhổ răng cũng có khả năng làm trầm trọng hơn tình trạng của bệnh hiện tại.
Chưa kể là quá trình phẫu thuật nếu không áp dụng kỹ thuật, dụng cụ, máy móc phù hợp.
Có thể khiến cho bệnh nhân tràn khí dưới niêm mạc, dưới da làm cho bệnh nhân khó thở, nghẹt thở hoặc chảy máu nhiều.
Sau khi phẫu thuật gây phù nề, đề vào đường thở của bệnh nhân.
Trong quá trình tiểu phẫu, bệnh nhân có thể xảy ra các biến chứng như lo lắng quá sẽ làm tăng huyết áp.
Dung nạp lượng lớn thuốc tê quá nhiều có thể gây sốc, ngộ độc, dẫn tới hậu quả nghiêm trọng.
Do đó bệnh nhân trước khi phẫu thuật cần phải biết tình trạng sức khỏe chung của mình.
Và kịp thời báo cho bác sĩ về tiền sử dị ứng, thuốc, thức ăn cũng như các loại thuốc đặc trị bệnh toàn thân đang sử dụng.
Trong thủ thuật nhổ răng, thuốc tê được sử dụng gây ức chế dây thần kinh cảm giác xung quanh các mô răng nhằm hỗ trợ giảm đau răng.
Khi tiểu phẫu nhổ răng có dùng thuốc tê, bệnh nhân chỉ có cảm giác tê cứng tại vị trí cần nhổ.
Còn bộ phận khác trên cơ thể vẫn hoàn toàn ý thức và cử động bình thường.
Thông thường các ca nhổ răng được chỉ định tiên lượng dùng thuốc tê vừa phải trong giới hạn cho phép sẽ không ảnh hưởng xấu tới sức khỏe của người bệnh.
Tuy nhiên trên thực tế vẫn xảy ra một số ít trường hợp ngoại lệ khi tiêm thuốc tê hậu quả nghiêm trọng do bị dị ứng thuốc nhổ răng tại một số bệnh nhân.
Thuốc tê nhổ răng là một loại thuốc y tế chuyên dụng được sử dụng trong nha khoa.
Nhằm ức chế tại chỗ vị trí gây tê, làm mất cảm giác tạm thời trong quá trình nhổ răng.
Thuốc tê khác thuốc gây mê, thuốc tê chỉ có tác dụng làm mất cảm giác đau chứ không có tác dụng làm mất ý thức.
Tuy nhiên, trên thực tế vẫn cho thấy việc dùng thuốc tê nhổ răng quá liều lượng có thể tác động tới chức năng vận động hay ý thức của cơ thể.
Việc sử dụng thuốc tê nha khoa chỉ có tác dụng ức chế cơn đau tạm thời.
Tuy nhiên, nếu sử dụng quá liều lượng không đúng cách thì nó có khả năng làm tăng nguy cơ bị dị ứng thuốc tê, ngộ độc thuốc tê.
Bệnh nhân bị dị ứng ngộ độc thuốc tê nhổ răng sẽ có những triệu chứng sau đây.
Nổi bề đay là triệu chứng xuất hiện sớm nhất, nhanh có thể là từ 5 đến 10 phút, chậm thì vài ngày.
Người bệnh có cảm giác nóng, ngứa, da sẩn, hồng ban xung quanh có viền đỏ.
Phù là một dạng mề đay to lớn xuất hiện sau khi dùng thuốc.
Sốc phản vệ, đây là trường hợp nặng nhất và cấp tính, ảnh hưởng sức khỏe của bệnh nhân với những dấu hiệu về tim mạch, hô hấp như mạch đập nhanh, hạ huyết áp, khó thở, đau quặn bụng.
Chứng mất bạch cầu hạt sẽ có những dấu hiệu tiêu biểu như loét hoại tử niêm mạc miệng, mũi họng, sốt đột ngột tăng cao, viêm tắc tĩnh mạch, viêm phổi.
Bệnh huyết thanh, đây là triệu chứng xuất hiện sau khi tiêm thuốc tê khoảng từ 2 đến 14 ngày với những dấu hiệu như mệt mỏi, mất ngủ, chán ăn, sưng hạch bạch huyết, sốt cao, nổi ban khắp cơ thể.
Ngoài ra còn có một số dấu hiệu không đặc trưng khác như đau bụng, đau khớp, chóng mặt, đau đầu.
Một số bước xử lý khi bị dị ứng thuốc tê nhổ răng như sau.
Người bệnh cần hoãn lại điều trị nha khoa.
Khi bệnh nhân bị mất tri giác cần phải nhanh chóng đặt cho bệnh nhân nằm ngửa trên cao, tiến hành kiểm tra và hỗ trợ các dấu hiệu sinh tồn như trợ thở và xoa bóp tim ngoài lồng ngực.
Gọi cấp cứu nếu bệnh nhân không tỉnh lại sau khi đã hỗ trợ sinh tồn.
Cần phải giám sát các dấu hiệu sinh tồn như đo huyết áp, nghe nhịp thở, nhịp tim liên tục ít nhất 5 phút cho tới khi nhịp tim trở lại bình thường, nhịp thở và huyết áp trở lại bình thường.
gọi cấp cứu nếu bệnh nhân không tỉnh lại sau khi đã hỗ trợ các dấu hiệu sinh tồn như đau huyết áp nhịp tim liên tục ít nhất năm phút cho tới khi nhịp tim trở lại bình thường nhịp thở và huyết áp trở lại bình thường